Sau một ngày đêm tích cực vào cuộc xác minh điều tra, Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành bắt được 5 lâm tặc chém trọng thương cán bộ kiểm lâm vườn quốc gia York Don xảy ra vào tối ngày 18 tháng 12.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiếp tục đấu tranh, mở rộng điều tra để bắt giữ xử lý các đối tượng còn lại có liên quan đến vụ việc nghiêm trọng này.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai tổ công tác của công an huyện đã được cử đến hiện trường để khám nghiệm và truy lùng các đối tượng gây án.
Đến tối ngày 19 tháng 12, đã xác định và bắt giữ 5 lâm tặc cùng hung khí gây án.
Năm đối tượng bị bắt gồm Bun Lẹo Hờ Huynh, 22 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, Y Gió Hờ Huynh, 26 tuổi, Y Thất Mờ Giao, 23 tuổi và Y Khoang Mờ Giao, 19 tuổi, cùng trú tại huyện Ea Súp, Lương Văn Huỳnh, 22 tuổi, quê ở tỉnh Cao Bằng, tạm trú tại huyện Buôn Đôn.
Công an xác định Y Gió Hờ Huynh là người trực tiếp chém anh Y Thông Chỉ Buôn Giá đứt gân tay. Vụ việc đang được công an huyện Ea Súp tiếp tục điều tra làm rõ.